Tôi thấy là có rất nhiều bà mẹ khi mà cho con ăn thấy con không ăn được hết một bát bột hay một cốc sữa.
Thì thường là có xu hướng là không bỏ mà sẽ giúp con mình ăn được hết cái bát bột hay là hết cái cốc sữa đó.
Bằng cách là cho con đi rong chơi khắp nơi hoặc là cho con xem các cái thiết bị điện tử.
Để trẻ có thể ăn được hết cái khẩu phần ăn mà mẹ đã đặt ra.
Thì vậy đối với cái việc mà kéo dài cái thời gian ăn một bữa của trẻ như vậy thì có tốt cho trẻ hay không?
Vâng. Thì như ban đầu chúng tôi có trình bày là cái cách thức mà bà mẹ nuôi dưỡng đứa bé như thế nào.
Thì sẽ tạo nên cái thói quen ăn uống cho các em bé về mặt sau này.
Nếu như mà mình kéo một cái bữa ăn, bởi vì một cái bữa ăn mà muốn tiêu hóa được tốt.
Thì nó phải có không gian tốt, nó phải có thức ăn tốt và nó phải có các cái enzym tiêu hóa được tiết ra đầy đủ.
Thế thì một cái bữa ăn lý tưởng thì nó nên ngắn hơn 30 phút.
Khi mà mình kéo quá dài ra hoặc là mình làm cho thức ăn nó nguội hoặc là mình chế biến lại.
Mình làm tất cả những cái gì đấy.
Thì nó đều ảnh hưởng đến cái vị giác của em bé, đều ảnh hưởng đến cái việc bài tiết các enzyme tiêu hóa.
Và làm cho cái việc tiêu hóa của em bé được khó hơn.
Nếu mà chúng ta lại làm cho em bé sao nhãng cái việc đi ăn đi bằng cách là chơi một trò chơi.
Hoặc xem tivi hoặc là đi chơi thì rõ ràng là cái việc ăn uống nó không có tập trung nữa.
Và những cái enzym tiêu hóa nó không có tiết ra một cách đầy đủ.
Cũng như là nó bị tác động bởi các cái yếu tố của bên ngoài vào.
Thì cái đấy nó không chỉ ảnh hưởng đến cái việc dinh dưỡng.
Nó còn ảnh hưởng đến cái lượng máu đi đến cái dạ dày để tiêu hóa những cái thức ăn này cho các em bé nữa.
Và vì như vậy thì nó gây ảnh hưởng, nó không có tốt.
Thì khi mà mình muốn ép con mình ăn một cái khoản đấy thì mình phải xem là.
Cái lượng con mình ăn nó như thế nào.
Mình nghĩ là phải như vậy mới đủ.
Nhưng có khi với đứa bé chỉ cần như thế là đủ rồi.
Nếu như mà em bé vẫn tăng cân, tăng chiều cao trong độ chuẩn.
Hoặc là vẫn đảm bảo cái sự tăng cân hàng tháng mình theo dõi nó tốt.
Thì mình không có bắt buộc là phải ép nó ăn hết.
Suất như là mình kỳ vọng và càng không nên kéo dài cái bữa ăn của các em bé ra.
Khi mà chúng tôi đang ngồi khám tại các phòng khám chuyên khoa tiêu hóa và dinh dưỡng.
Thì có những ông bố bà mẹ chúng ta rất là hiện đại.
Thế chúng ta rất là máy móc, chúng ta tính một ngày là phải đúng gần này thức ăn.
Và cứ ngày nào chúng ta cũng dập khuôn như thế.
Thì cái đấy nó rất là nguy hiểm, nó không có phù hợp với các em bé.
Và chắc chắn nó sẽ gây ra cái chuyện biếng ăn của các em bé.
Do sợ ăn, do bị ép ăn về mặt sau này.
Tôi thì tôi nghĩ là.
Ngoài những ý kiến mà Phó Giáo sư Việt Hà chia sẻ.
Thì khi mình kéo dài một cái bữa ăn quá.
Thì những cái thức ăn mà ăn vào từ lúc đầu bữa.
Đã được tiêu hóa, đã được chuyển hóa.
Và nó làm tăng glucose máu, tức là tăng đường máu của em bé.
Và khi đã tăng đường máu thì nó lại không làm cho dạ dày muốn co bóp nữa.
Khi đã tăng đường máu thì cái cảm giác ngon của em bé không còn nữa.
Và chính vì vậy nó ức chế những cái việc bài tiết.
Cái enzym tiêu hóa của em bé.
Nó làm cho em bé ăn là sẽ rất là khó tiêu.
Thực ra là đối với cái việc kéo dài một bữa ăn.
Đối với người trưởng.
Thành còn là không tốt nữa.
Nói huống hồ là các em nhỏ mà hệ tiêu hóa.
Còn chưa được hoàn thiện, đúng không?
Vâng ạ, tôi thấy bây giờ xu hướng là có một số.